Trung Bộ. Ngày mai, các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét đậm, vùng núi rét hại, với nhiệt độ thấp nhất ở vùng đồng bằng phổ biến từ 11 tới 14 độ C, vùng núi từ 8 đến 11 độ C, vùng núi cao dưới 5 độ C và có khả năng lại xảy ra băng giá.
Còn các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi, ngày mai sẽ có mưa, mưa vừa có nơi mưa to. Từ chiều tối và đêm nay, gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Hà Nội từ ngày mai trời rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 11 tới 14 độ C.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố dự thảo thông tư sửa đổi bổ sung một số điều của quy chế tuyển sinh đại học hệ chính quy, tuyển sinh cao đẳng nhóm ngành đào tạo giáo viên hệ chính quy. Dự thảo lấy ý kiến góp ý đến hết ngày 28 tháng 2 năm 2000.
Dự thảo này có nhiều điểm thay đổi so với quy chế hiện hành.
Về giảm điểm ưu tiên khu vực thì mức chênh lệch điểm trúng tuyển giữa hai nhóm đối tượng kế tiếp là 1 điểm, giữa hai khu vực kế tiếp là 0,25 điểm.
Điều kiện áp dụng ưu tiên đối với học sinh cũng có một số thay đổi, nhấn mạnh về thời hạn hộ khẩu thường trú trên 18 tháng tại các vùng đặc biệt khó khăn. Điều này giúp hạn chế những kẽ hở trong việc áp dụng điểm vùng miền.
Về ưu tiên thí sinh vào ngành nghệ thuật cũng có những chi tiết quy định chặt chẽ hơn và yêu cầu thí sinh phải không có môn học nào có kết quả dưới một điểm.
Đặc biệt, để đáp ứng yêu cầu trở thành giáo viên giỏi trong tương lai, thì thí sinh ngành sư phạm phải đáp ứng xếp loại học lực lớp 12 từ giỏi trở lên mới được dự tuyển cấp đại học sư phạm.
Còn đối với cấp cao đẳng trung cấp thì thí sinh đáp ứng xếp loại học lực lớp 12 từ khá trở lên.
Một điểm đáng chú ý là Bộ Giáo dục và Đào tạo dự kiến.
Từ năm 2018 sẽ cho các trường thực hiện nhiều đợt tuyển sinh trong năm.
Nhân dịp Tết Nguyên đán, chương trình Tết Sum Vầy năm 2018 nhằm chăm lo Tết cho thanh niên, công nhân và đoàn viên công đoàn vừa được Liên đoàn Lao động tỉnh Hòa Bình phối hợp cùng các đơn vị tổ chức.
Trong khuôn khổ Tết Sum Vầy có không gian chiều cuối năm với các hoạt động như thi gói bánh chưng xanh, tổ chức các trò chơi dân gian.
Thu hút sự tham gia của nhiều đoàn viên thanh niên và đoàn viên công đoàn.
Ngoài ra, tại chương trình văn nghệ đặc sắc chào xuân 2018, Liên đoàn Lao động và Tỉnh đoàn Hòa Bình đã trao 500 suất quà, mỗi suất gồm 350.000 đồng và tặng quà Tết cho công nhân lao động.
Cũng nhân dịp này, các đơn vị đã tặng gần 400 vé xe cho công nhân đang làm việc tại các khu công nghiệp có hoàn cảnh khó khăn về quê đón Tết.

Cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái ăn Tết hai lần, Tết của người Mông và Tết Nguyên đán.
Nhưng năm nay họ đang đón một cái Tết đặc biệt hơn, đón Tết duy nhất một lần, vừa tiết kiệm hơn, vừa sung túc hơn đối với người Mông nơi đây.
Tranh thủ ngày nông nhàn, chị em ở bản Tà Ganh may quần áo mới để đón Tết.
Một bộ quần áo của người Mông tính cả công may và thêu họa tiết, nếu một người làm phải mất 5 ngày.
Nhà có 7 người nên phải hơn một tháng chị Như mới may đủ quần áo để mọi người mặc Tết.
Năm nào cũng vậy, tôi đều may cho mỗi người trong nhà một bộ quần áo mới.
Các con tôi cũng muốn có bộ váy áo mới để đi chơi Tết.
Ở vùng cao Tà Gênh, vào những ngày mùa đông, nhiệt độ chỉ vài độ C thì mọi sinh hoạt đều bên bếp lửa.
Ngôi nhà cũ bị cơn lũ dữ vào đầu tháng 8 năm ngoái cuốn trôi.
Được nhà nước hỗ trợ, các nhà hảo tâm giúp đỡ.
Tết này, gia đình anh Cứ A Giàng được ở trong một ngôi nhà mới khang trang, ấm áp tình người.
Đón Tết ở nơi mới này rất là vui.
Nhà nước quan tâm nên tôi đã dựng được ngôi nhà mới để đón Tết và cũng được ở gần anh em, bạn bè, con cái đi chơi Tết cũng thuận tiện, an toàn hơn chỗ cũ.
Xã Lao Trải ở độ cao hơn 1.000 mét so với mặt nước biển, thời tiết khắc nghiệt về mùa đông.
Địa hình chủ yếu là đồi núi, ruộng bậc thang, là nơi có đến 90% người Mông sinh sống.
Việc vận động người Mông ăn Tết một lần vào đúng Tết Nguyên đán.
Là sự nỗ lực của chính quyền địa phương. Nếu mà ăn Tết trước một tháng thì ảnh hưởng với về thời gian mà sản xuất vụ đông xuân ấy, thì chúng tôi vận động dân để ăn một Tết theo Tết Nguyên đán. Cái thứ hai là nếu mà ăn Tết trước thì không đúng là các cháu.
Mặc dù vẫn còn nhiều khó khăn trước mắt, nhưng bằng sự đồng lòng, quyết tâm của người dân và chính quyền địa phương.
Mùa xuân này, vùng lũ Mù Cang Chải ấm áp hơn, một mùa xuân của sum vầy và hạnh phúc.
Trong không khí đón xuân Mậu Tuất về trên mọi nẻo đường của quê hương đất nước.
Bức tranh nông thôn càng tươi mới khởi sắc hơn bởi những điểm sáng nông thôn mới kiểu mẫu đang ngày một nhiều thêm.
Mùa xuân năm nay cũng là mùa xuân thứ bảy mà chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Được triển khai trên địa bàn xã Thiện Mỹ, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Sau hơn 7 năm triển khai và tổ chức thực hiện xây dựng nông thôn mới, Thiện Mỹ ngày càng đổi thay.
Đời sống vật chất, tinh thần của người dân được nâng lên.
Xuất phát điểm là một xã nghèo vùng sâu, vùng xa của tỉnh Vĩnh Long.
Đến nay, xã đã đạt 19 trên 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt, có 10 trên 19 tiêu chí và 16 trên 49 nội dung vượt so với chuẩn quy định.
Để có được kết quả này phải kể đến sự đóng góp không nhỏ của nhân dân cũng như nguồn xã hội hóa từ cộng đồng.
Hôm nay là xã Thiện Mỹ tiến hành là làm lễ công nhận nông thôn mới.
Trong quá trình triển khai thì có nhiều cái khó khăn, nhất là về nguồn vốn để mà đầu tư cơ sở hạ tầng.
Như vậy thì thông qua nhiều nguồn vận động, như vậy từ cái nguồn ngân sách của nhà nước.
Đặc biệt là cái nguồn xã hội hóa.
Xã hội hóa thì là nó khá lớn để mà góp phần cho cái đầu tư.
Sở hạ tầng xây dựng nông thôn mới xã Thiện Mỹ.
Thông qua đó thì huyện là cũng là gọi thầy Đại Đức Thích Phước Ngọc.
Thông qua thầy Thích Phước Ngọc kết nối đã cùng là chung tay chia sẻ.
Đóng góp nguồn lực khá lớn, trên đó là 3 tỷ rưỡi đồng.
Đã góp phần là cho cái cơ sở hạ tầng của nông thôn mới của Thiện Mỹ.
Nó hoàn thành đạt 19 trên 19 tiêu chí.
Đại đức Thích Phước Ngọc với cương vị là ủy viên Ban Hoằng.
Pháp Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trụ trì đạo tràng A Di Đà chùa Phước Quang.
Đã và đang miệt mài vận động các mạnh thường quân, Phật tử.
Trong và ngoài nước hỗ trợ và phối hợp cùng chính quyền địa phương.
Chung tay xây dựng nông thôn mới.
Với những đóng góp đầy ý nghĩa của mình.
Nhân dịp chào xuân mới Mậu Tuất hai nghìn.
Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tặng bằng khen cho Đại đức Thích Phước Ngọc.
Đã có đóng góp thực hiện an sinh xã hội.
Bản thân chúng tôi là một công dân nước Việt.
Là một tu sĩ Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và những người cộng sự, những người thân hữu đồng hành với chúng tôi cùng một tâm nguyện.
Đó là khi Đảng, Nhà nước phát động toàn dân.
Thì nhân dân chung sức chung lòng.
Thuận lợi, khó khăn và cuối cùng đưa tới cái ngày nông thôn mới như ngày hôm nay.
Là quà vui chung cho tất cả mọi giai tầng.
Trong đó có đảng bộ, chính quyền.
Từ trung ương tới địa phương.
Lại trở về đây vui.
Chung một cái ngày lễ hội để tỉnh nhà Vĩnh Long.
Công nhận tiêu chí nông thôn mới mà xã Thiện Mỹ mình đã đạt được.
Tết tới rồi.
Lộ này xong rồi thì ăn khánh thành xong rồi người dân cũng phấn khởi.
Sình thì đi không được, bây giờ mần xong rồi.
Thì người ta đi tới lui bán lúa hay là hoặc đi vật tư rồi chạy tới chạy lui cũng dễ lắm.
Nếu như ở phố thị trung tâm, Tết đến xuân về, lộng lẫy bởi ánh đèn đủ loại sắc màu.
Và tấp nập bởi chuyện mua bán, giao lưu hàng hóa.
Thì ở các vùng nông thôn mới Thiện Mỹ hôm nay.
Tết đến xuân về trong sự yên bình, trong nắng mai vàng tươi thắm của màu cờ hoa rạng rỡ, ấm áp yêu thương.
Tiếp nối chương trình.
thưa quý vị hàng năm cứ sau ngày mười năm tháng chạp
Chợ hoa Tết lại họp trên phố Hàng Lược và các tuyến phố lân cận của thủ đô Hà Nội.
Chợ hoa thu hút đông đảo người dân và rất nhiều du khách nước ngoài đến tham quan, ngắm hoa, thưởng thức không khí rộn ràng của những ngày Tết.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Chợ hoa Hàng Lược được coi là chợ hoa lâu đời nhất ở Hà Nội.
Nội. Vào những ngày giáp Tết, cả con phố Hàng Lược tràn ngập màu sắc của Tết cổ truyền.
Những cành đào, quất và đủ các loại hoa đã làm cho không khí Tết sôi động và mang nét đặc trưng của Hà Nội.
Không giống như chợ hoa Quảng Bá, hoa thường chất thành từng đống lớn.
Ở chợ hoa Hàng Lược, hoa được lựa chọn một cách rất kỹ càng rồi mới đem bày lên những kệ riêng biệt để bán.
Chợ hoa này mở cách đây khoảng một tuần rồi và đón rất là nhiều khách ở khắp nơi đến tham quan và mua sắm.
Cứ đến độ xuân về thì chợ hoa Hàng Lược là một cái chợ cổ truyền mang lại ý nghĩa và giờ gần như là tất cả các khách nước ngoài này.
Hay là những người con đi xa trở về nước thì đều ghé qua chợ hoa Hàng Lược để đâu đó tìm lại cái khoảnh khắc chợ ngày xưa.
Thì đây là một cái nét rất là độc đáo.
Đối với nhiều người dân, đi chợ hoa Hàng Lược không chỉ để mua hoa mà còn là một thú vui tao nhã.
Đến đây, người ta được thỏa thích ngắm hoa, thưởng hoa và cảm nhận không khí Tết mang đậm nét văn hóa đặc trưng của Hà Nội.
Chợ hoa năm nay thì cũng bắt đầu khởi sắc.
Đến ngày hôm nay thì nó cũng chưa đông lắm, nhưng mà nó cũng khởi sắc sớm.
Những cái trang hoàng tôi thấy là nó đẹp hơn năm ngoái.
Hiện tại thì vẫn cái tỷ lệ hoa giả với hoa thật thì hoa giả nó vẫn chiếm ưu thế.
Nhưng mà tôi hy vọng rằng chỉ cần trong một vài ngày nữa thôi thì hoa thật sẽ tràn về.
Chợ hoa Hàng Lược những ngày này không chỉ thu hút người dân thủ đô đến xem hoa.
Mà còn là điểm đến của rất nhiều khách du lịch nước ngoài đến tham quan, cảm nhận không khí Tết.
Tôi rất thích con phố này bởi nó được trang trí bằng những bông hoa rất màu sắc, rất xinh đẹp.
Tôi được biết.
Tết Nguyên đán là một ngày lễ rất lớn ở Việt Nam.
Không khí Tết ở đây rất tuyệt vời bởi những bông hoa đẹp và đầy màu sắc.
Chợ hoa Hàng Lược là một trong những nét đặc trưng của văn hóa ngày Tết cổ truyền của thủ đô Hà Nội.
Đây sẽ luôn là điểm đến hấp dẫn đối với người dân và du khách nước ngoài trong những ngày cuối năm Đinh Dậu này.
Thời tiết rét đậm trong những ngày cận Tết này cũng làm cho cuộc sống của những người vô gia cư lại càng trở nên vất vả hơn, lạnh giá hơn.
Thế nhưng, không khí Tết cổ truyền của dân tộc vẫn đang tới gần với họ từ sự sẻ chia và từ những món quà Tết sớm đầy yêu thương mà những người vô gia cư nhận được từ cộng đồng.
Mặc cho thời tiết đêm Hà Nội lạnh dưới 10 độ C, những bạn trẻ trong nhóm thiện nguyện ấm vẫn lặng lẽ mang các phần quà Tết trao tận tay những người vô gia cư.
Những gói quà tuy nhỏ nhưng đủ đầy bánh kẹo và không thể thiếu hương vị ngày Tết của chiếc bánh chưng.
Cuộc sống của họ ban ngày rất là khó khăn bởi vì phải đi lo đi nhặt, đi kiếm sống và nó thiếu thốn rất là nhiều thứ.
Và gần như là các ngày lễ Tết thì họ không cảm giác được gì mấy, bởi vì do cái sự thiếu thốn đấy mà họ không thể cảm nhận đầy đủ được.
Nên là cứ cuối năm, hàng cuối năm nào cũng thế, bọn mình cũng muốn cho họ cảm nhận được một chút nào đấy không khí của Tết.
Đó là một chút bánh chưng, một chiếc lì xì, mỗi phần nào đấy không khí Tết.
Năm nay bằng nghề đồng nát, nhà của vợ chồng bà Hồ Thị Nguyệt chỉ là những mảnh bạt, chiếc ô tạm bợ như thế này.
Giữa ngày giá rét, họ thấy ấm áp hơn khi được nhận những món quà ý nghĩa.
Chúng tôi xin cảm ơn cho chúng tôi quà Tết.
Thì trước ngày Tết thì là các cô các chú là mang quà đến cho chúng tôi.
Chúng tôi xin cảm ơn.
Khi mọi người hối hả tất bật sắm Tết, những người vô gia cư vẫn lặng lẽ mưu sinh.
Nhưng đối với họ.
Tết là một khái niệm đã xưa cũ lắm rồi.
Những món quà nhỏ của nhóm thiện nguyện ấm và của cộng đồng.
Không chỉ giúp người vô gia cư cảm nhận được không khí Tết.
Mà còn mang đến sự ấm áp của tình người lan tỏa.
Trong cái cảnh mấy hôm nay.
Nếu một mình ông mà.
Những người này sống riêng với nhau.
Mà không có những người từ thiện đến thì.
Chắc là những cuộc sống của ông bà.
Ngày đấy là buồn lắm.
Buồn lắm vì nó thiếu thốn mà.
Vừa thiếu thốn về vật chất.
Thiếu cả tình cảm nữa.
Bây giờ thì có các cháu đến là vừa có vật chất thêm.
Vừa có tình cảm.
Quý mến cho nên.
Rất là sung sướng.
Tết này được các anh, các chị và các cháu tặng quà.
Và có cả tiền.
Chúng tôi vô cùng là cảm động.
Và cảm ơn anh chị và các cháu.
Những cái ôm.
Những nụ cười.
Những món quà nhỏ.
Gói cả sự yêu thương.
Và sẻ chia khiến cho Tết cổ truyền.
Cũng ý nghĩa hơn với những người vô gia cư.
Trong những ngày cuối cùng của năm.
Người dân đổ về các bến xe ở thủ đô Hà Nội.
Để về quê ăn Tết mỗi lúc một đông.
Dịp này, nhiều doanh nghiệp vận tải tuyến đường dài.
Đã bắt đầu tăng giá vé gấp 2 đến gấp 3 lần.
Đông nhất vẫn là các tuyến đường dài như Thanh Hóa.
Nghệ An, Hà Tĩnh.
Một số người không mua được vé.
Đành phải quay ra bắt xe ngoài về quê ăn Tết.
Do nhu cầu tăng cao.
Hầu hết các doanh nghiệp vận tải tuyến đường dài.
Đều tăng giá vé từ 20 đến 40.
Có doanh nghiệp tăng gấp đôi, thậm chí gấp 3 đến 4 lần. Bình thường chỗ anh ra đấy thì tầm 150, hôm nay là 150.
Tại bến xe Giáp Bát có 10 doanh nghiệp.
Bến nước ngầm có 30 doanh nghiệp tăng giá vé.
Tất cả các quầy vé tuyến dài và một số tuyến ngắn cũng tăng giá.
Dù được đánh giá lượng khách thấp hơn so với mọi năm.
Đơn cử như tuyến Hà Nội đi thành phố Thanh Hóa, Vĩnh Lộc, Cẩm Thủy, Nông Cống.
Niêm yết tăng từ 40 đến 60.
Nhân cơ hội nhu cầu khách tăng cao.
Doanh nghiệp vận tải Thắng Thanh đi tuyến thành phố Thanh Hóa.
Chỉ cung cấp vé tại quầy, lên xe mới thu tiền.
Và đương nhiên, việc thu mức giá như thế nào thì lúc đó do nhà xe này quyết định.
Việc nhân viên quầy vé chỉ đưa vé mà không nhận tiền tại quầy.
Như doanh nghiệp vận tải Thắng Thanh này.
Là trái với quy định của cơ quan quản lý nhà nước.
Câu hỏi đặt ra là công tác quản lý của bến xe Giáp Bát bị buông lỏng.
Hay cố tình làm ngơ cho doanh nghiệp này làm ăn bất chính.

sản xuất phù hợp sản xuất xe

đưa lên toàn bộ tiền vé là trả cho toàn bộ lái vụ xe thôi
Chứ còn cái việc soát vé trên xe mà.
Khi mà hành khách mà nếu có cái phản ánh về cái việc lái xe thu quá giá.
Với quy định thì phản ánh với chúng tôi, chúng tôi xử lý theo quy định.
Theo thống kê của các bến xe, đến thời điểm này.
Các bến đã tăng cường thêm xe ở các tuyến đường dài. Bến nước ngầm Giáp Bát đã tăng cường khoảng 10 xe, chủ yếu tuyến Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Còn các tuyến ngắn như Nam Định, Hà Nam, Thái Bình rất vắng khách do người dân về quê ăn Tết bằng phương tiện cá nhân.
Thưa quý vị, Tết là dịp để mọi nhà đoàn tụ, bạn bè gặp gỡ, chúc tụng nhau mừng xuân mới.
Và trong những lần gặp mặt này thường đi kèm với ly bia hay chén rượu.
Khi có hơi men trong người, rất dễ mất kiểm soát về hành vi và dẫn đến những hậu quả đau lòng.
Và vụ việc một nhóm thanh niên có hơi men đánh nhau làm một người tử vong, 7 người bị thương vừa xảy ra tại tỉnh Phú Yên là một ví dụ. Một người tử vong, một người bị bắt tạm giam để điều tra về tội giết người. Người thì đang điều trị tích cực tại bệnh viện. Tất cả đều bắt nguồn từ một bữa nhậu. Chỉ còn vài ngày nữa là Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Nhưng ở thôn văn hóa Mỹ Thạnh Trung 1, xã Hòa Phong, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên, không khí vẫn còn khá nặng nề vì sự việc đau lòng do một nhóm thanh niên có hơi men đánh nhau làm một người tử vong, một người bị thương vừa xảy ra.
Thấy mấy ông anh nhào vô đánh như vậy em nhảy vô em can rồi em bị dính em ra thôi chứ cũng không có gì trong đó.
Biết cái cầm dao gì mà thì vô nhau vô cản ra thì dính anh em rồi sống vô can ra.
Trong quay ra là thấy dính luôn.
Hậu quả của cuộc đánh nhau khiến Võ Văn Tý, 22 tuổi, bị đối tượng Lê Ngọc Tuấn, 20 tuổi, cầm dao đâm thấu tim dẫn đến tử vong.
Em ruột của Tý là Võ Văn Hân, 19 tuổi, bị đâm trọng thương, phải chuyển viện vào thành phố Hồ Chí Minh để điều trị.
Năm người khác tham gia vào cuộc nhậu này cũng bị thương do dao đâm phải.
Theo nhiều người dân trong làng, do có men rượu, Lê Ngọc Tuấn bộc lộ bản chất côn đồ.
Còn những nạn nhân khác thì không đủ sức tự vệ. Ông tỉnh táo làm sao ông đâm được, mà ông nếu mà ông chỉ uống rượu mà ông cũng không có thứ nào có bản lĩnh đâm hết bao nhiêu người đó được. Mà nên tôi không biết là tại sao.
Ngay khi xảy ra sự việc, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Tây Hòa đã nhanh chóng đến hiện trường xác minh vụ việc, thăm hỏi gia đình có người chết.
Đồng thời, chỉ đạo các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra, xử lý vụ việc, đẩy mạnh tuyên truyền đến người dân.
Không nên lạm.
Qua cái vụ việc này thì cũng đề nghị với mặt trận các đoàn thể chúng ta phải vào cuộc làm công tác tuyên truyền vận động.
Nhất là trong dịp Tết, việc sử dụng rượu bia là nó trở thành văn hóa là lỡ là nghĩa của dân tộc.
Nhưng không nên là sử dụng nó quá mức là chúng ta không có làm chủ được bản thân.
Rượu bia chúc tụng nhau ngày Tết đã trở thành thói quen của một bộ phận không nhỏ người dân Việt Nam.
Tuy nhiên, nếu lạm dụng nó mà mất kiểm soát hành vi thì sẽ gây ra những hậu quả khó lường.
Nhất là dẫn đến xích mích, ẩu đả và dễ dẫn tới tai nạn khi tham gia giao thông.
Không chỉ dễ dẫn đến những hậu quả đau lòng mà càng gần đến Tết Nguyên đán thì số bệnh nhân phải nhập viện lại càng gia tăng.
Vì ngộ độc rượu, sơ gan và các bệnh khác do lạm dụng bia rượu gây ra.
Vì chủ quan rằng uống rượu liên tục nhưng chưa bao giờ bị ngộ độc nên trong dịp tổng kết cuối năm.
Anh Lò Văn Việt đã uống một lượng lớn rượu.
Khi được đưa vào viện cấp cứu, bệnh nhân trong trạng thái bất tỉnh, các bác sĩ cho biết anh bị ngộ độc rượu.
Em uống rượu vào hơi say nên em ngồi hút thuốc lào cùng với chú.
Ngã gục xuống.
Nên gia đình đưa vào bệnh viện, nên lúc trước em không biết gì nên gia đình đưa vào bệnh viện, xong em tỉnh em mới nhớ lại.
Theo các chuyên gia, rượu bia là nguyên nhân trực tiếp của ít nhất 30 bệnh và là nguyên nhân gián tiếp của 200 loại bệnh tật.
Chấn thương là chất gây nhiều bệnh nhất trong các chất nguy hại cho sức khỏe.
Các bác sĩ tại trung tâm chống độc bệnh viện Bạch Mai cũng cho biết.
Trong những ngày cận Tết Nguyên đán, ngày nào trung tâm cũng tiếp nhận bệnh nhân ngộ độc rượu.
Nguyên nhân chủ yếu do đây là thời điểm mà mọi người thường tụ họp gia đình, bạn bè.
Vì vậy nhu cầu sử dụng rượu bia cũng tăng lên nhiều.
Nếu người dân vẫn duy trì thói quen uống rượu bia không có sự kiểm soát sẽ rất nguy hiểm.
Văn hóa sử dụng rượu thì đấy mới là cái mà chúng ta cần phải nói.
Điều tiết ở cái lượng hợp lý, nguồn rượu đảm bảo, thế thì nó mới hạn chế được cái tình trạng ngộ độc.
Và những cái dịp mà cuối năm này thì chúng tôi lại thấy là.
Cuối năm hoặc thậm chí là sau Tết là những cái dịp mà rất là nhiều những cái bệnh nhân mà bị ngộ độc.
Không chỉ có thể dẫn đến các bệnh lý trong dịp Tết Nguyên đán, các vụ tai nạn giao thông xảy ra.
Với lý do liên quan đến rượu, bia cũng chiếm chủ yếu.
Vì vậy để có một cái Tết vui vẻ an toàn, người dân cần có ý thức hơn trong việc uống rượu bia.
Đặc biệt là không tham gia giao thông khi đã uống rượu bia.
Trong phần tin quốc tế, thành phố Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ.
Ngừng tiếp nhận người tị nạn Syria.
Mỹ ban hành luật chi tiêu nhằm khôi phục hoạt động của chính phủ.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ, Bộ Nội vụ nước này thông báo đã ngừng cấp phép mới cho những người tị nạn Syria.
Xin cư trú tại Istanbul, thành phố đông dân nhất của Thổ Nhĩ Kỳ.
Thời gian qua, thành phố Istanbul là nơi được đa số người tị nạn Syri.
Chọn điểm đến với hơn 542.000 người và có thể tăng gấp đôi.
Nếu tính cả những người tị nạn không đăng ký.
Theo Trung tâm Nghiên cứu Hòa bình Trung Đông Quốc tế.
Nhà chức trách đã quyết định ngăn ngừa và kiểm soát dòng người tị nạn Syri đến Istanbul.
Do nhu cầu chuyển đến thành phố này quá lớn.
Trong khi đó, vấn đề người tị nạn Syri không chỉ ngày càng rõ nét hơn ở Istanbul.
Mà trên toàn bộ Thổ Nhĩ Kỳ cũng gây ra căng thẳng giữa người di cư và người bản địa.
Hơn một năm qua, lực lượng an ninh đã thiết lập các chốt kiểm soát.
Tại các trạm xe buýt, sân bay và cửa ngõ giao thông tại Istanbul.
Để chấm dứt những người tị nạn Syri không giấy tờ vào thành phố.
Tổng thống Tayyip Erdogan nhấn mạnh, mặc dù Thổ Nhĩ Kỳ là nơi cư trú của khoảng 3,5 triệu người tị nạn Syri.
Song điều này không đồng nghĩa với việc sẽ tiếp nhận họ vô thời hạn.
Chủ tịch Đảng Dân Chủ Xã hội Đức, ông Martin Schulz sẽ từ bỏ ý định trở thành ngoại trưởng của Đức.
Trong chính phủ liên minh mới của Thủ tướng Angela Merkel.
Sau khi xuất hiện nhiều tranh cãi trong nội bộ về việc này.
Tuyên bố của ông Johnson nêu rõ ông không tham gia vào chính phủ liên minh.
và khẳng định tham vọng cá nhân luôn đặt sau lợi ích của đảng.
Quyết định trên được đưa ra do lo ngại các tranh cãi xung quanh việc ông chạy đua cho vị trí ngoại trưởng.
Có thể ảnh hưởng tới sự ủng hộ trong nội bộ đảng SPD.
Đối với thỏa thuận liên minh vừa đạt được với Liên đảng Bảo thủ, Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo.
Sau cuộc bỏ phiếu lấy ý kiến của các thành viên trong đảng về thỏa thuận liên minh.
Để chuẩn bị cho việc giữ vị trí ngoại trưởng trong chính phủ mới của Thủ tướng Merkel.
Ông tuyên bố sẽ từ chức chủ tịch đảng SPD.
Hiện thỏa thuận liên minh giữa các bên cần phải được sự nhất trí của gần 500.000 thành viên của đảng SPD trên toàn quốc.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa ký ban hành luật chi tiêu ngân sách cho chính phủ.
Giúp chính phủ nước Mỹ thoát khỏi cảnh phải đóng cửa vì thiếu ngân sách hoạt động.
Dự luật chi tiêu ngân sách cho chính phủ Mỹ đã được Quốc hội thông qua.
Tổng thống Donald Trump đã xác nhận thông tin này, đồng thời nhấn mạnh quân đội Mỹ sẽ trở nên mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Sau khi dự luật chi tiêu tạm thời có hiệu lực.
Theo dự luật, chi tiêu quốc phòng sẽ tăng lên 80 tỷ đô la trong tài khóa 2018 và 85 tỷ đô la trong tài khóa tiếp theo.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 10.
Những khoản chi tiêu cho các chương trình trong nước cũng tăng lên 63 tỷ đô la trong năm nay và 68 tỷ đô la vào năm tới.
Dự luật cũng quy định nâng mức nợ trần liên bang trong 2 năm tiếp theo.
Trước đó, chính phủ Mỹ cũng đã phải ngừng hoạt động trong 3 ngày do ngân sách liên bang hết hiệu lực từ nửa đêm ngày 19 tháng 1 theo giờ địa phương.
Liên minh châu Âu EU đang có sự bất đồng lớn với nước Anh về giai đoạn chuyển tiếp hậu Brexit.
Trưởng đoàn đàm phán của EU, ông Michel Barnier tuyên bố, nếu những bất đồng này còn kéo dài thì thỏa thuận chuyển tiếp sẽ không thể đạt được.
Theo trưởng đoàn đàm phán Brexit của EU, hai bên vẫn bất đồng sâu sắc về quyền của công dân EU chuyển đến Anh kéo dài 21 tháng trong giai đoạn chuyển tiếp, cũng như khả năng Anh sẽ phản đối các luật mới được áp dụng trong giai đoạn này.
Ông Barnier bày tỏ hy vọng có thể giải quyết các bất đồng trong vòng đàm phán tiếp theo.
Cá nhân tôi đồng ý với quan điểm của Liên minh châu Âu bằng việc yêu cầu được hưởng những lợi ích mà thị trường, Liên minh hải quan và các chính sách chung mang lại.
Anh cũng phải chấp nhận tất cả các quy định và nghĩa vụ cho đến khi kết thúc thời kỳ chuyển tiếp. Điều đó là hoàn toàn hợp lý. Nếu bất đồng vẫn tiếp tục, sẽ khó có thể đi đến quá trình chuyển tiếp.
Để đạt được giai đoạn chuyển tiếp kéo dài 2 năm, Anh sẽ phải tuân thủ mọi quy định của Liên minh châu Âu và không có quyền đưa ra quyết định. Đổi lại, Anh được quyền tiếp cận với thị trường chung của khối.
Tuy nhiên, bản dự thảo thỏa thuận do EU công bố ngày 8 tháng 2 đề cập đến khả năng áp đặt trừng phạt.
Trong trường hợp Anh vi phạm quy định của khối, bao gồm tái áp đặt các loại thuế và kiểm tra hải quan đối với hàng hóa nhập khẩu từ Anh.
Hiện cả hai bên đều hy vọng kết thúc cuộc đàm phán cuối cùng vào cuối tháng 3 để xúc tiến vòng thương lượng tiếp theo về các yếu tố chủ chốt trong quan hệ thương mại trong tương lai giữa hai bên.
Chương trình Lương thực Thế giới thông báo, hạn hán và sâu bệnh có thể làm nạn đói tại Nam Châu Phi trở nên trầm trọng hơn, ảnh hưởng tới hàng chục triệu người dân tại nơi đây, đặc biệt là trẻ em.
Lượng mưa ít, nhiệt độ cao cùng với sự hoành hành của sâu bọ đang đe dọa hàng triệu hecta hoa màu từ Nam Phi đến Zambia và được dự báo sẽ khiến sản lượng ngũ cốc tại khu vực này giảm đáng kể trong năm nay.
Nếu tình hình thời tiết và sâu bệnh tiếp diễn, lượng người cần cứu trợ lương thực sẽ tăng cao so với con số là 26 triệu của năm 2017, khi có tới 40 triệu người thiếu đói trầm trọng.
Thời tiết khắc nghiệt, dịch bệnh và chiến tranh kéo dài cũng đang khiến tình trạng nghèo đói ở khu vực châu Phi ngày càng nghiêm.
Trọng hơn. Cuối năm ngoái, Tổ chức Nông lương Liên Hợp Quốc đã phải bổ sung 29 triệu đô la để hỗ trợ khu vực Đông Phi giải quyết nạn đói và thiếu lương thực.
Năm 2011, nạn đói ở khu vực sừng châu Phi đã cướp đi sinh mạng của 260.000 người, trong đó phần lớn là trẻ em.